Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây nên trong 2 ngày tới.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến là ít mưa và có nắng nóng.
Với mức nhiệt độ giao động từ 26 đến 38 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 28, do tác động của hội tụ gió nên mưa trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Cùng với nền nhiệt giảm đôi chút, nắng nóng có phần bớt gai gắt hơn.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do vẫn còn hội tụ gió trên cao.
Nên về chiều tối vẫn có mưa rông rải rác, phần nào giúp nền nhiệt dễ chịu hơn.
Cao nhất ngày chỉ trong khoảng là 32 ba mươi năm độ.
Và sau đó cũng từ chiều tối ngày 28 thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Cùng với nền nhiệt giảm từ 1 đến 2 độ.
Đến với các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với gió Tây Nam gây ra hiệu ứng phơn.
Chính vì vậy mà nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới tại đây vẫn đạt ngưỡng là 35 ba 38 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 38 độ và có nắng nóng gai gắt.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với tình trạng.
Mất nước, kiệt sức do nắng nóng.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra hỏa hoạn, cháy rừng cũng bị đẩy lên cao.
Quý vị và các bạn cần lưu ý đề phòng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên vẫn tiếp tục có nắng nóng trong những ngày tới.
Với mức nhiệt độ giao động từ 25 đến 38 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận chịu ảnh hưởng của gió đông gây mưa rông.
Nên nền nhiệt dễ chịu hơn, phổ biến từ 25 đến 35 độ.
Ở phía Nam, gió Tây Nam vẫn cường độ trung bình là hình thế chính.
Chi phối thời tiết các tỉnh Tây Nguyên.
Vì vậy mà mưa chủ yếu xuất hiện ở diện giải rác vào lúc chiều tối.
với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Khoảng từ ngày 29 tháng 6 trở đi, gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần lên.
Kết hợp với mây đối lưu hình thành nhiều trên khu vực.
Vì vậy mà mưa có xu hướng gia tăng, cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Còn nền nhiệt độ trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động từ 20 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới.
Tại đây chỉ có mưa rông vào lúc chiều tối với lượng không đáng kể.
Và sau đó thì cũng từ chiều tối ngày 29 mưa sẽ tăng mạnh.
Với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to, kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa rông chủ yếu xảy ra về chiều tối.
Còn ban ngày, khu vực vẫn có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt giao động từ 24 đến 34 độ.